Vào ngày hôm qua 16 tháng 12 tại tỉnh lộ 134 thuộc địa phận xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Cứ A Anh, trú tại tỉnh Điện Biên khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Đấu tranh mở rộng, lực lượng công an đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giảng A Chua.
Trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên. Tăng vật thu giữ là 16 bánh heroin cùng nhiều vật chứng tài liệu có liên quan.
Bước đầu đối tượng Cứ A Anh khai nhận thời gian gần đây thường xuyên qua lại địa bàn huyện Tân Uyên để móc nối vận chuyển tiêu thụ số lượng lớn ma túy.
Đến ngày 16 tháng 12, khi đang cùng Giàng A Chua vận chuyển 16 bánh heroin đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Gây ra hơn 100 vụ trộm kết sắt tại địa bàn các tỉnh thành phố trên cả nước.
Các đối tượng Trần Văn Điệp, chú tỉnh Bình Thuận, Đặng Văn Ngọc, chú tỉnh Quảng Ngãi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ năm 2005 đến ngày bị bắt đã gây ra hơn 100 vụ trộm cắp tài sản tại các tỉnh thành trên toàn quốc.
Chủ yếu tập trung ở các tỉnh miền Trung trở vào.
Tài sản các đối tượng nhắm đến là kết sắt tại các cơ quan xí nghiệp và thường gây án vào thời điểm cuối tuần.
Sau khi gây án, các đối tượng chia tiền và chia tay nhau đi khỏi địa bàn. Đến khi cần thực hiện các vụ trộm mới, các đối tượng mới liên lạc lại với nhau.
Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa ra quyết định khởi tố đối với Trần Việt An, trú tại thành phố Quảng Ngãi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để có tiền tiêu xài, An đã lợi dụng ứng dụng cho vay tiền góp để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong năm 2023, An đã hướng dẫn người có liên quan sử dụng tài khoản trên ứng dụng để đặt mua hàng điện tử trên website có giá trị tương ứng với số tiền muốn rút, thanh toán và điền thông tin người nhận hàng là tên và số điện thoại của An.
Đối tượng hứa hẹn sau khi nhận được hàng sẽ chuyển tiền nhưng không thực hiện mà chiếm đoạt đem bán với giá rẻ hơn khoảng 40% giá trị.
Liên quan đến vụ việc một lái xe điều khiển ô tô đâm vào hai.
Chiến sĩ cảnh sát giao thông khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra. Sau hơn 5 giờ đồng hồ truy tìm, Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã tạm giữ hình sự lái xe Phạm Đình Huân, 20 tuổi, trú tại huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 12 tại tuyến đường Khánh Hòa, thị xã Duy Tiên, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thị xã Duy Tiên làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Khi được yêu cầu dừng xe kiểm tra, Phạm Đình Huân đã không chấp hành hiệu lệnh mà tăng tốc vượt vị trí kiểm soát, sau đó đánh lái đâm trực diện vào các đồng chí Nguyễn Duy Trinh và Nguyễn Văn Hải, làm hai đồng chí bị thương rồi bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, Huân đã khai nhận hành vi của mình.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa làm rõ nhiều đối tượng giả danh y bác sĩ tư vấn quảng cáo không đúng sự thật về tác dụng của thuốc chữa bệnh, bán khoảng 80.000 đơn hàng cho hơn 20.000 người với giá cao gấp mấy chục lần giá gốc.
Thu lợi bất chính gần 75 tỷ đồng.
Đồng loạt khám xét khẩn cấp những địa điểm liên quan của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược tại Hà Nội.
Do cặp vợ chồng tên Nguyễn Thị Hiền, 27 tuổi, trú tại tỉnh Lào Cai và Đặng Văn Thắng, 29 tuổi, trú tại huyện Phú Xuyên, Hà Nội quản lý.
Công an tỉnh Bắc Giang thu giữ 287 thùng các tông chứa các loại thuốc, 68 bộ máy tính và máy tính xách tay các loại.
Bảy điện thoại và các giấy tờ tài liệu có liên quan và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Trưa qua tại tỉnh lộ 134 thuộc địa phận xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Cứ A Anh, trú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên, đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Giàng A Chua.
Cùng chú tại huyện Điện Biên Đông. Tang vật thu giữ gồm 16 bánh heroin cùng với các vật chứng tài liệu có liên quan.
Bắt đầu cứ.
A Anh khai nhận thời gian gần đây thường xuyên qua lại địa bàn huyện Tân Uyên.
Móc nối với các đối tượng trên địa bàn tỉnh Lai Châu để vận chuyển tiêu thụ ma túy.
Ngày 16 tháng 12, khi tìm được mối tiêu thụ, đối tượng đi xe máy và cùng với Giàng A Chua vận chuyển 16 bánh heroin.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, Công an thành phố Biên Hòa đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Đăng Hòa.
Để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12, Công an phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Nguyễn Đăng Hòa.
Tại khu phố 5A phường Trảng Dài, phát hiện nhiều thùng các tông bên trong đựng 95 bệ pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Với tổng trọng lượng gần 160 kg.
Lực lượng công an đã lập biên bản bắt quả tang đối với Nguyễn Đăng Hòa về hành vi tàng trữ hàng cấm.
Công an phường Trảng Giài đã bàn giao đối tượng cùng tăng vật về cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Để điều tra theo thẩm quyền.
Mở đầu cho đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Sáng ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quân xử lý tình trạng thanh thiếu niên.
Học sinh vi phạm luật giao thông.
Ngay trong buổi sáng, lực lượng chức năng đã lập biên bản xử lý 16 trường hợp, tạm giữ 9 xe mô tô, xe gắn máy vi phạm các lỗi.
Như không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ, chưa đủ độ.
Tuổi điều khiển xe mô tô, xe máy theo quy định. Công an thành phố Vinh sẽ lập danh sách những trường hợp vi phạm.
Báo đến ban giám hiệu nhà trường, phòng giáo dục và đào tạo thành phố để cùng phối hợp với phụ huynh học sinh vi phạm.
Ký cam kết không tái phạm, đồng thời có biện pháp giáo dục răn đe nhằm nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành nghiêm luật giao thông đối với học sinh.
Sau hàng loạt vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến ô tô chở khách xảy ra.
Công tác quản lý hoạt động kinh doanh vận tải bằng ô tô đã được các cơ quan chức năng giám sát chặt chẽ hơn.
Tuy nhiên, tình trạng các nhà xe, lái xe vi phạm các quy định gây nguy cơ xảy ra tai nạn thì vẫn tái diễn.
Một trong những nguyên nhân được chỉ ra là do chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe.
Giám sát hoạt động của các phương tiện kinh doanh vận tải đang hoạt động vẫn được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội duy trì thường xuyên.
Tuy nhiên, hiện tần suất đã tăng lên khá nhiều so với trước, nhất là thời gian cuối năm khi đây là thời điểm cao điểm của các hoạt động vận tải.
Để thông báo lên cái trang web của sở cũng như thông báo trên thông tin báo chí để các đơn vị biết, và chúng tôi cũng yêu cầu các đơn vị đó là phải thu hồi phù hiệu và nộp cho Sở Giao thông Vận tải.
Tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý vi phạm trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Nhất là từ dữ liệu của thiết bị.
Giám sát hành trình đang được các đơn vị quản lý đồng loạt triển khai.
Tuy nhiên, hiệu quả chưa đạt được như kỳ vọng.
Thực tế không ít phương tiện vẫn lặp đi lặp lại lỗi vi phạm nhiều lần.
Thế nhưng việc xử lý cũng chỉ dừng lại ở thu hồi phù hiệu của những xe vi phạm đó.
Để đảm bảo tính răn đe, quy định tăng chế tài xử lý vi phạm đang được Cục Đường bộ Việt Nam xây dựng và lấy ý kiến từ các địa phương.
Các cá nhân hiện nay đang tham gia kinh doanh nhưng họ núp dưới các hợp tác xã.
Bản chất xe này là xe của cá nhân, họ núp dưới cái hợp tác xã.
Và trách nhiệm của hợp tác xã chỉ đi xin cái phù hiệu và thu cái phí để xin phù hiệu đó.
Thế cho nên chúng ta nên xử phạm phương tiện nào, con người nào vi phạm, chúng ta xử lý chế tài con người đó.
Trong một tháng mà có từ 30% trở lên tổng số cái phương tiện mà bị xử lý thu hồi phù hiệu biển hiệu.
Thì sẽ thu hồi cái giấy phép kinh doanh của cái đơn vị.
Đối với các trường hợp không tuân thủ các quyết định xử lý.
Thì sẽ được cảnh báo trên hệ thống đăng kiểm.
Bên cạnh đó thì sẽ không thực hiện giải quyết thủ tục hành chính có liên quan đến cấp mới, cấp lại.
Giấy phép kinh doanh hoặc là phù hiệu biển hiệu.
Trong thời gian chờ đợi quy định mới được hoàn thiện và ban hành.
Cục Đường bộ Việt Nam sẽ triển khai các đoàn kiểm tra công tác quản lý nhà nước.
Với hoạt động kinh doanh vận tải của các sở giao thông vận tải.
Đồng thời, yêu cầu các sở giao thông vận tải thực hiện thanh kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp.
Trường hợp phát hiện các sai phạm có dấu hiệu.
Vi phạm pháp luật nghiêm trọng sẽ kiên quyết chuyển cơ quan công an để điều tra xử lý.
Thưa quý vị, như đã thông tin ở phần đầu của chương trình.
Không khí lạnh mạnh bắt đầu ảnh hưởng đến thời tiết các tỉnh Bắc Bộ từ ngày hôm qua.
Người dân miền Bắc nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng thì khi ra đường.
Đã không khỏi bất ngờ trước sự thay đổi đột ngột của nhiệt độ.
Và nhiều người thậm chí đã phải sử dụng đến áo mưa để giữ ấm khi di chuyển ngoài đường.
Và theo dự báo, từ đêm nay, Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ bước vào đợt rét đậm rét hại đầu tiên của mùa đông năm nay.
Và thông tin cụ thể về đợt rét này cũng như là những cảnh báo về các hình thái thời tiết.
Có thể gây nguy hiểm cho sức khỏe của con người.
Sẽ được ông Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia phân tích ngay sau đây. Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ. Vâng, ngay từ sáng sớm ngày hôm qua thì
Chúng ta đã cảm nhận được cái rét buốt khi nhiệt độ đã giảm xuống sâu so với ngày hôm trước, phải không ạ?
Ông có thể thông tin cụ thể hơn về đợt rét này và nhiệt độ trong những ngày tới.
Cũng như là đợt rét sẽ kéo dài trong bao lâu ạ?
Theo đánh giá của chúng tôi, đây là đợt không khí lạnh rất mạnh.
Và đang tràn xuống các tỉnh phía Nam.
Nhiệt độ thấp nhất trong đợt không khí lạnh lần này sẽ giảm xuống 11 đến 14 độ.
Trên khu vực đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Riêng khu các tỉnh vùng núi thì nhiệt độ giảm xuống từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi cao thì giảm xuống dưới 3 độ.
Với cái nhiệt độ giảm sâu như này thì nguy cơ cao sẽ xuất hiện băng giá.
Hoặc sương muối trên các cái đỉnh núi cao.
Về cái quan sát tiếp theo thì chúng tôi nhận thấy là trong khoảng đêm 18 sang.
9 cũng như là khoảng ngày 22 thì sẽ có một đợt, có những cái đợt không khí lạnh để tăng cường liên tiếp.
Với quá trình xác minh lý thuyết này thì cũng nhiều khả năng.
Là cái đợt rét này sẽ kéo dài đến hết tuần sau.
Thậm chí là nó còn kéo dài sang đầu tuần tới nữa.
Nếu như là có tiếp tục có kế hoạch tăng cường bổ sung.
Cụ thể hơn với những khu vực miền núi, vùng trũng thấp.
Thời tiết có thể khắc nghiệt, nhiệt độ có thể hạ sâu hơn nhiều so với khu vực đồng bằng.
Ngoài ra trong giai đoạn này, mưa giông kèm theo các hiện tượng lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh có thể gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp.
Ông có khuyến cáo gì với người dân để có phương án phòng tránh thưa ông?
Vâng, theo những kinh nghiệm của chúng tôi trong phòng tránh thiên tai.
Thì trong những đợt mà gió rét mạnh như này.
Thì nhiệt độ xuống sâu thì người dân các tỉnh miền núi thường có.
Có cái sưởi ấm ở trong nhà kín bằng đốt củi hoặc là than.
Đây là rất nguy hiểm và ảnh hưởng cực kỳ lớn đến sức khỏe, có thể gây ra chết người.
Đối với cây trồng vật nuôi thì người dân cần lưu ý là với gió mạnh.
Và nhiệt độ giảm sâu thì cần cây quy kín chuồng trại.
Và che chắn những cái vùng cây trồng để tránh cái ảnh hưởng đến.
Cái quá trình sinh trưởng của cây trồng cũng như đời sống của vật nuôi. Còn cái.
Với các tình trạng mưa giông, lốc sét, mưa đá.
Thì nó xảy ra bất ngờ.
Vậy thì phải cần cập nhật thông tin để có những biện pháp phòng tránh.
Chính mình và cho cộng đồng xung quanh.
Chúng ta đang bước vào những ngày cuối cùng của năm 2000.
Năm mới 2024 đã cận kề.
Người dân cũng đang đón chờ dịp lễ Giáng sinh cũng như là đón chào năm mới.
Với nhiều hoạt động vui chơi và nhiều kỳ nghỉ đã bắt đầu được lên kế hoạch.
Và điều quan trọng nhất để chuẩn bị chu đáo cho một kỳ nghỉ lễ.
Đó là tìm hiểu thông tin về thời tiết.
Vậy theo dự báo, thời tiết sẽ diễn biến ra sao trong dịp lễ Giáng sinh và những ngày đầu năm mới tới đây thưa ông?
và những ngày đầu năm mới tới đây chưa
khoảng ngày hai mươi hai cũng có hai đợt các lệnh tăng cường liên tiếp
Như vậy với các tỉnh Bắc Bộ thì trời tiếp tục rét trong cái thời kỳ mà đến Noel.
Có thể là không loại trừ khả năng các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ ở cái mức xấp xỉ ở cái mức rét đậm.
Thế còn vùng núi cao và các khu vực vùng núi thì cũng có lợn rét hại trong cái đợt Noel.
Riêng các cái tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận cũng như Nam Bộ.
Thì khoảng ngày Noel thì vẫn tiếp tục xuất hiện những cơn mưa rào và dông.
Thậm chí là khu vực Nam Trung Bộ còn có thể xuất hiện mưa vừa mưa to.
Thế còn sau cái đợt Noel này thì theo chúng tôi đánh giá.
Thì không có khả năng có những đợt không khí lạnh mạnh tăng cường xuống nữa.
Do vậy cái đợt Tết dương lịch thì thời tiết trên cả nước sẽ có xu hướng tốt dần lên.
Và chạm pháo miền Bắc vào trời rét.
Còn miền Nam, miền Trung và miền Nam là ngày nắng và đêm không mưa.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Trời chuyển lạnh đột ngột, đây là mối nguy hại hàng đầu.
Với người cao tuổi có tiền sử tăng huyết áp, dễ dẫn đến tai biến đột quỵ tử vong.
Bên cạnh đó thì nhiều trường hợp đốt than sưởi ấm trong phòng đóng kín.
Dẫn đến bị ngộ độc khí co phải nhập viện cấp cứu.
Sau đây sẽ là một số khuyến cáo dành cho người dân.
Để phòng bệnh, bảo vệ sức khỏe khi trời chuyển lạnh.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, khi nhiệt độ xuống thấp.
Người dân cần giữ ấm cơ thể, lưu ý giữ ấm bàn chân, bàn tay, ngực, cổ, đầu.
Hạn chế ra ngoài khi nhiệt độ xuống quá thấp, không nên ra ngoài trời lạnh đột ngột.
Buổi sáng khi tỉnh giấc, không nên ra khỏi chăn và xuống giường ngay.
Mà cần nằm lại trên giường vận động nhẹ nhàng từ 3 đến 5 phút để cơ thể dần thích nghi.
Thường xuyên uống một ly nước ấm trước khi ngủ và dùng các thực phẩm đồ uống ấm.
Có thể tăng năng lượng, đồng thời giúp giữ ấm cho cơ thể.
Ngoài ra cần tập thói quen ăn uống lành mạnh, hạn chế thuốc lá, rượu bia.
Đồ ăn nhiều dầu mỡ, vận động cơ thể phù hợp.
Kiểm soát tốt các bệnh lý đang có, cần ổn định huyết áp ở những người mắc bệnh huyết áp cao.
Ổn định đường huyết ở người bệnh đái tháo đường.
Đặc biệt, các chuyên gia khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét, mùa đông.
Tuyệt đối không được sưởi than củi và đóng kín cửa trong nhà.
Trước dự báo về đợt rét đậm đầu tiên trong mùa đông năm nay.
Văn phòng Bộ Công an cũng đã có công điện yêu cầu lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Nắm chắc tình hình về rét đậm rét hại và băng giá sương muối có thể xảy ra.
Chủ động toàn diện các biện pháp kịp thời ứng phó để phòng ngừa xảy ra băng giá sương muối.
Không để bị động bất ngờ, là nòng cốt để bảo vệ nhân dân và cộng đồng dân cư.
Và tiếp theo sẽ là thông tin về một số chính sách mới đáng chú ý.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện về việc tăng cường công tác quản lý thu ngân sách nhà nước, tiết kiệm chi.
Chủ động điều hành ngân sách nhà nước trong tháng 12 năm 2023 và những tháng đầu năm 2024.
Trong đó yêu cầu bộ trưởng, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường công tác quản lý thu ngân sách nhà nước.
Phấn đấu tăng thu hơn nữa ngân sách nhà nước, tập trung đẩy nhanh tiến độ thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Công ty Điện lực miền Bắc đã tập trung đôn đốc, hướng dẫn, hỗ trợ các công ty điện lực thực hiện phấn đấu hoàn thành các chỉ tiêu kinh doanh tập đoàn giao.
Bảo đảm cung ứng điện an toàn và ổn định dịp Noel, Tết Dương lịch, đẩy mạnh tuyên truyền tiết kiệm và sử dụng điện an toàn hiệu quả.
Tổng công ty cũng yêu cầu các ban quản lý dự án, công ty điện lực đẩy nhanh tiến độ đầu tư xây dựng.
Quyết liệt đôn đốc các nhà thầu tư vấn, thi công, khẩn trương tập trung nhân lực, vật lực, đẩy nhanh đóng điện các dự án trọng điểm, đảm bảo cấp điện trong thời gian tới.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến hết ngày 15 tháng 3 năm 2024.
Ban chỉ đạo công tác an toàn thực phẩm thành phố Hà Nội sẽ tiến hành nắm bắt tình hình an toàn thực phẩm trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán và mùa lễ hội xuân năm.
ban chỉ đạo trú trọng các địa bàn trọng điểm
Ban chỉ đạo chú trọng các địa bàn trọng điểm.
Có tổ chức các lễ hội xuân lớn trên địa bàn thành phố tại Tây Hồ, Mỹ Đức, Sóc Sơn, Mê Linh, Đông Anh, Sơn Tây.
Trọng tâm là cơ sở sản xuất kinh doanh nhập khẩu các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Giáp Thìn và các lễ hội.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống, đặc biệt là các cơ sở xung quanh khu vực tổ chức lễ hội xuân lớn.
Ban chỉ đạo thành lập 4 đoàn liên ngành kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm.